Sau một thời gian tạm ngưng đóng cửa nhằm phục vụ công tác điều tra.
Ba trung tâm đăng kiểm và một chi nhánh đăng kiểm tại thành phố Hồ Chí Minh được cấp phép hoạt động trở lại.
Để phục vụ nhu cầu kiểm định xe cơ giới lưu hành của người dân từ ngày hôm nay, ngày 16 tháng 1.
Các trung tâm đăng kiểm trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam sẽ hoạt động trở lại.
Sau gần một tháng tạm dừng gồm trung tâm đăng kiểm 5007V ở quận Bình Tân.
Trung tâm đăng kiểm 5005V ở quận 12, trung tâm và chi nhánh trung tâm đăng kiểm 5003V.
Tại thành phố Thủ Đức với tổng số 8 dây chuyền kiểm định.
Để hoạt động trở lại, Cục Đăng kiểm Việt Nam đã bổ sung trang thiết bị mới.
Điều động hơn 60 nhân sự đến các trung tâm đăng kiểm trên để vận hành.
Như vậy, từ hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh sẽ có 11 trung tâm và 2 chi nhánh trung tâm đăng kiểm hoạt động.
Phục vụ nhu cầu kiểm định của người dân.
Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết định đưa ra xét xử vụ án chuyển nhượng hơn 300 mét vuông đất vàng tại phố Bà Triệu, Hà Nội vào ngày.

Nguyên Phó Chánh Văn phòng Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hà Nội đã nghỉ hưu.
Và Nguyễn Thị Liên, sinh năm 1960, vợ bị cáo Hiển.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội truy tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, ba thửa đất liền nhau tại số 296,
Và 300 phố Bà Triệu, có tổng diện tích hơn 676 m hai.
Là nhà thuê ở cũ thuộc sở hữu nhà nước.
Nơi đây cho 14 hộ dân thuê ở, trong đó diện tích nhà cũ đã được bán.
Và cấp 11 sổ đỏ cho 11 hộ dân với tổng diện tích là 308 m hai.
Từ tháng 5 đến tháng 9 năm 2017, Nguyễn Thanh Thủy ở quận Đống Đa.
Mua gom được 11 nhà đất nêu trên.
Cuối năm 2017, anh Thủy muốn mua nốt phần diện tích còn lại.
Để gộp làm sổ đỏ chung.
Tuy nhiên, quy định pháp luật không cho phép người này.
Mua nhà ở cũ thuộc sở hữu nhà nước.
Nên anh Thủy nhờ người quen là Lương Thế Hiển.
Khi đó vừa nghỉ hưu giúp đỡ với tiền công là 7 tỷ đồng.
Viện kiểm sát cáo buộc ông Lương Thế Hiển và vợ.
Giúp anh Thủy đứng tên hoàn tất các thủ tục mua nhà đất.
Sau đó hai bị can chiếm đoạt toàn bộ tài sản này.
Rồi bán cho người khác.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương.
Vừa phát đi cảnh báo nhấn mạnh hoạt động mua bán pháo hoa.
Ngoài phạm vi các cửa hàng của nhà máy Z121.
Gat là trái với quy định của pháp luật.
Theo đó, hiện nay chỉ có hai doanh nghiệp thuộc Bộ Quốc phòng.
Được cấp phép kinh doanh sản phẩm pháo hoa.
Gồm nhà máy Z121 và Tổng công ty Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng.
Tổng công ty GAET.
Trong đó, nhà máy Z121 hiện có 247 cửa hàng giới thiệu.
Và bán sản phẩm pháo hoa tại 52 trên 63 tỉnh thành phố.
Tổng công ty GAET hiện có hai cửa hàng tại Hà Nội và Ninh Bình.
Trường hợp người dân phát hiện các hoạt động kinh doanh.
Mua bán pháo hoa tại các địa điểm ngoài phạm vi cửa hàng được công bố.
Cơ quan quản lý đề nghị người tiêu dùng cung cấp thông tin.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, chỉ cần gõ cụm từ là hướng dẫn làm pháo nổ.
Trên trang tìm kiếm thông tin Google.
Thì trong khoảng là 0,23 giây đã cho ra hơn 5 triệu kết quả.
Công thức có sẵn, cách làm đơn giản, nguyên liệu rẻ, dễ tìm.
Là nguyên nhân dẫn tới hàng loạt những vụ tai nạn thương tâm.
Thậm chí là chết người.
Để ngăn chặn tình trạng học sinh tự chế tạo pháo.
Thời gian qua, Bộ Công an đã tích cực phối hợp với các trường.
Tổ chức hoạt động tuyên truyền đến phụ huynh và học sinh.
Về quy định pháp luật và tác hại của việc chế tạo pháo. Chỉ từ 20.
Đồng, ai cũng có thể dễ dàng tìm mua nguyên liệu chế tạo pháo.
Trên một số trang thương mại điện tử, nguyên liệu chế tạo pháo.
Được bán theo combo nhưng lại ẩn danh dưới dạng phân bón, bánh kẹo.
Chế tạo pháo quá dễ.
Là cụm từ mà rất nhiều em học sinh trả lời khi nhận được câu hỏi.
Về việc có biết cách làm pháo hay không.
Ta đã biết rằng là các loại pháo tự chế mà các em tự tiến hành chế tạo.
Thì nó không có độ an toàn và bên cạnh đó thì nó mức độ sát thương rất là cao.
Rất nhiều em đã mất đi những nhiều phần cơ thể khi mà đang tiến hành.
Các quá trình sản xuất chế tạo các loại pháo này.
Trước thực trạng trên, thời gian qua, lực lượng công an đã tích cực phối hợp.
Với các nhà trường tổ chức những buổi tuyên truyền về phòng chống.
Pháo nổ tự chế cho các em học sinh.
Việc tổ chức tuyên truyền phòng chống pháo nổ trong trường học.
Không chỉ giúp các em học sinh hiểu rõ tác hại mà còn giúp các em trở thành.
Những tuyên truyền viên tích cực trong việc vận động mọi người không vi phạm.
Em có thêm rất là nhiều kiến thức về pháo nổ như là về cách phòng chống.
Về cách tránh xa hoặc là em có thể tuyên truyền cho mọi người biết được.
Về cái sự nguy hiểm của cái pháo nổ là như thế nào ạ? Hiện nay.
Trên các trang app Lazada.
Như Shopee đang bán các cái nguyên liệu chế thuốc nổ rất là rẻ.
Và cũng sắp đến Tết rồi.
Em cũng đắn đo về việc mua thuốc nổ về để chơi Tết.
Và sau khi nghe buổi tuyên truyền này, em cũng đã sợ.
Theo thống kê của Văn phòng Bộ Công an, chỉ tính từ ngày 15 tháng 11 năm 2022 đến nay.
Công an các địa phương đã bắt giữ gần 600 vụ, trên 760 đối tượng, thu 16.570 kg pháo.
Trong đó có 17 vụ, 29 đối tượng chế tạo.
Sản xuất pháo trái phép, thu trên 252 kg pháo.
Có thể nói, pháo nổ lậu và hoạt động buôn bán pháo nổ ngày càng diễn biến phức tạp.
Vì vậy, làm tốt công tác phòng ngừa là một việc làm cần thiết.
Cái việc mà giáo dục và tuyên truyền cho các em, đặc biệt là cái kỹ năng ứng phó với các cái tệ nạn xã hội.
Rồi là như là chống cháy nổ, rồi là cái tệ nạn hút thuốc lá điện tử, rồi xâm hại tình dục, rồi là đối với trẻ em ở học đường.
Là rất cần thiết, rất quan.
Trọng và có ý nghĩa để từ đó để các em có thể nhận thức được cái vấn đề, cái tác hại của nó, để từ đó có những cái cách để các em phòng tránh.
Pháo nổ chứa nhiều chất độc hóa học, không chỉ gây bỏng, thương tích cơ thể mà còn sinh ra khí độc, ảnh hưởng trực tiếp đến hệ hô hấp.
Do vậy, các bậc phụ huynh và nhà trường cần theo dõi chặt chẽ cũng như thường xuyên tuyên truyền giáo dục để tránh các trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Phan Quốc Tuấn, 33 tuổi, trú tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi giết người và cướp tài sản.
13 h ngày hai tháng 1, Tuấn hẹn gặp bạn gái tại một nhà nghỉ.
Tại đây giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn.
Tuấn dùng dây sạc điện thoại xiết cổ khiến nạn nhân tử vong rồi lấy hơn 300.000 đồng và điều khiển xe máy của nạn nhân rời khỏi nhà nghỉ đi mua ma túy sử dụng.
Sau đó đối tượng đã trốn tại các khu dãy vắng trên địa bàn phường Khánh Xuân.
Đến ngày bốn tháng 1 thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình vừa triệt phá đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 19 đối tượng từ 20 đến 26 tuổi, trú tại các tỉnh Hà Tĩnh, Nghệ An, thành phố Hà Nội và Thái Bình.
Qua quá trình công tác nắm tình hình, công an thành phố Thái Bình đã phát hiện đường dây.
Lừa đảo, hoạt động phạm tội có tổ chức, sử dụng công nghệ cao, móc nối với người nước ngoài hoạt động ngoài lãnh thổ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người Việt Nam ở trong nước.
Các đối tượng giả danh cơ quan viễn thông ở Việt Nam liên lạc với bị hại, thông báo bị hại vi phạm pháp luật và nối máy trực tiếp đến cơ quan chức năng để trình báo.
Sau đó thì các đối tượng giả danh cơ quan công an, viện kiểm sát hỗ trợ bị hại giải quyết vụ việc, yêu cầu bị hại chuyển tiền vào số tài khoản của các đối tượng để chiếm đoạt.
Từ tháng 11 năm 2022 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022, nhóm đối tượng đã lừa đảo số tiền trên 28 tỷ đồng.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, gần sáng và ngày 16 tháng 1 thì miền Bắc chịu ảnh hưởng của đợt không khí lạnh cường độ mạnh.
Thời tiết miền Bắc chuyển rét với nhiệt độ cao nhất ở ngưỡng 20 độ C, giảm 10 độ so với một ngày trước.
Từ chiều tối và đêm ngày 16 tháng 1 thì nền nhiệt tiếp tục giảm sâu và xuống mức thấp nhất từ 9 đến 12 độ C ở đồng bằng, 6 đến 9 độ C ở vùng núi.
Trạng thái rét đậm rét hại diện rộng tại miền Bắc kéo dài từ đêm ngày 16 tháng 1 đến hết ngày 18 tháng 1.
Trong ngày nhiệt độ cao nhất chỉ ở vào mức 14 đến 16 độ C, kèm theo sương mù, độ ẩm cao, khiến cảm giác rét buốt gia tăng.
Thưa quý vị, Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện sai phạm tại 10 trung tâm đăng kiểm, qua đó đã khởi tố 4 vụ với 18 bị can để điều tra về tội nhận hối lộ.
Trong đó có 3 giám đốc, một phó giám đốc và 14 đăng kiểm viên. Đây là thông tin được đưa ra tại hội nghị thông tin báo chí diễn ra vào chiều qua của Công an thành phố Hà Nội.
Cơ quan công an xác định có 10 trung tâm có sai phạm, gồm 2 trung tâm do Cục Đăng kiểm quản lý, 2 trung tâm Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội quản lý.
Một trung tâm do Tổng Công ty Vận tải Hà Nội quản lý và 5 trung tâm đăng kiểm tư nhân xã hội hóa.
Các lỗi phổ biến bao gồm nhận hối lộ để bỏ qua các lỗi vi phạm về đăng kiểm với các phương tiện không đủ tiêu chuẩn.
Nhập biển số, gắn cảm biến, đo nồng độ khí thải để đánh cháo các phương tiện không đủ điều kiện thành đủ điều kiện đăng kiểm.
Công an cũng đang tạm giữ 57 đối tượng để tiếp tục điều tra. Số tiền thu lời bất chính được xác định bước đầu là khoảng hơn 18 tỷ đồng.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố 5 đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai để làm rõ về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Năm đối tượng được xác định gồm Trần Đình Khương, Nguyễn Thị Cẩm Nhung, Nguyễn Thành Minh, Lê Văn Long và Nguyễn Văn Giang.
Trước đó, lực lượng phối hợp công an thành phố Long Khánh và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang Khương đang mang 100 gam ma túy đi bán.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an bắt được 4 chân rết, thu thêm 25 gam ma túy.
Lợi dụng địa bàn khuất sau con hẻm để tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền, hàng chục đối tượng vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện bắt quả tang.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an đã bố trí bắt quả tang 22 đối tượng trú tại nhiều địa phương như thành phố Bạc Liêu, huyện Đông Hải, thị xã Giá Rai và huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng đang tham gia đá gà ăn tiền tại khu vực đất trống nằm sâu trong hẻm trên địa bàn khóm 10, 588 đúng không? Hay là Đồng Xuân phải không nào? phường 1, thành phố Bạc Liêu.
Tại hiện trường thu giữ 17 điện thoại di động và gần 25 triệu đồng.
Đội kiểm tra liên ngành phòng chống mại dâm tỉnh Bình Dương đang phối hợp với các đơn vị lập hồ sơ xử lý vụ quán karaoke cho nhân viên nữ thoát y phục vụ khách.
Vào khuya ngày hôm qua, kiểm tra đột xuất quán karaoke Diamond ở khu phố Bình Đáng, phường Bình Hòa, thành phố Thuận An, lực lượng chức năng phát hiện tại phòng hát có 4 tiếp viên nữ đang múa thoát y phục vụ khách.
Thời điểm kiểm tra, chủ quán cung cấp hồ sơ của 89 nhân viên phục vụ, tuy nhiên chỉ có hợp đồng cộng tác viên với 75 người, còn lại 14 người chưa ký.
Đội kiểm tra đã mời người đại diện theo luật pháp của quán karaoke Diamond đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương làm việc.